Thưa quý vị và các bạn, tính đến 18 giờ ngày hôm nay thì trên toàn quốc đã ghi nhận thêm 5 ca mắc COVID-19 mới.
Trong số này thì có một ca liên quan đến các nhân viên của công ty Trường Sinh.
Nâng tổng số ca nhiễm có liên quan đến công ty này lên 27 ca.
Ngoài ra, hai ca có tiếp xúc gần với bệnh nhân mắc COVID-19 đã được công bố trước đó.
Hai ca còn lại từ nước ngoài trở về đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Mở đầu với những tin tức cập nhật về dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, ngày 2 tháng 4 có thêm 12 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có 11 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Và một bệnh nhi, bệnh nhân số 73 điều trị tại khoa truyền nhiễm, Trung tâm Y tế huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Ngày 2 tháng 4, có thêm 12 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có 11 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Và một bệnh nhân nhi, bệnh nhân số 73 điều trị tại khoa truyền nhiễm Trung tâm Y tế huyện Thanh Miện, Hải Dương.
Như vậy Việt Nam đã có.
Năm trường hợp mắc covid 19 được điều trị khỏi.
Cụ thể là các bệnh nhân số 20, 63, 76, 78, 107, 129, 131, 132, 138, 179, 198 và bệnh nhân số 73.
Bên cạnh đó, hiện sức khỏe của 4 bệnh nhân trong tình trạng nặng mắc covid mười chín.
Đang điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã có nhiều tiến triển tốt.
Đáng lưu ý, trong đó 3 bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính 3 lần với virus gây bệnh COVID-19.
Báo Toàn cảnh Frankfurt của Đức số ra ngày hôm qua 1 tháng 4.
Đã có bài viết đáng chú ý về chiến lược chống virus SARS-CoV-2 hiệu quả của Việt Nam.
Đồng thời đặt câu hỏi mở về việc nên chăng các nước phương Tây có thể học hỏi điều gì đó.
Từ công thức chống dịch của Việt Nam.
Ca ngợi những biện pháp nhanh chóng và quyết liệt của Việt Nam ở cả hai thời kỳ bùng phát dịch.
Bài báo cho rằng hiện con số trên 200 người nhiễm COVID-19 ở Việt Nam là ít hơn đáng kể.
So với hầu hết các nước láng giềng, trong khi chưa có trường hợp nào tử vong.
Bài báo khẳng định một trong những lý do cho sự thành công đến nay của Việt Nam trong công tác phòng chống dịch.
Là việc huy động sức mạnh của người dân thông qua các chiến dịch quần chúng, tin nhắn và tuyên truyền.
Mọi người dân có ý thức khai báo tình trạng sức khỏe và Việt Nam cũng mạnh tay đối phó với nạn lan truyền.
Của tin tức giả về virus SARS-CoV-2.
Ngoài ra, các y bác sĩ tận tình với công việc, trong khi những người lính nhường nơi sinh hoạt của họ.
Để làm khu vực cách ly.
Đặc biệt khác với những nơi khác, hầu như không có sự nghi ngờ gì về số người nhiễm COVID-19 chính thức tại Việt Nam. Chương trình tiếp tục với các tin tức quốc tế. Thưa quý vị.
bài báo số ca nhiễm sẽ nhanh chóng lên tới một triệu người trong vài ngày tới
Tế Thế giới WHO cảnh báo số ca nhiễm sẽ nhanh chóng lên tới 1 triệu người trong vài ngày tới. Dịch COVID-19 vẫn tiếp tục diễn biến rất phức tạp tại Mỹ, khi nước này hôm qua ghi nhận số ca tử vong.
Trong ngày cao kỷ lục gần 900 trường hợp, đồng thời trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới.
Có số ca nhiễm vượt quá mốc 200.000 người, cụ thể là hơn 215.000 ca, với hơn 5.000 ca tử vong.
Tổng thống Mỹ Donald Trump hiện đang cân nhắc kế hoạch dừng các chuyến bay tới những điểm nóng.
Như bang New York để ngăn ngừa dịch lây lan.
Trong khi đó tại châu Âu, dù đã có dấu hiệu cho thấy dịch sắp đạt đỉnh.
Song cả Pháp và Anh hôm qua vẫn tiếp tục ghi nhận thêm hàng trăm ca tử vong trong ngày.
Còn tỷ lệ nhiễm mới tại Tây Ban Nha và Italia hiện cũng đã chậm lại.
Dịch COVID-19 diễn biến nghiêm trọng đã buộc chính phủ các nước tiếp tục mở rộng lệnh phong tỏa.
Ảnh hưởng tới gần một nửa dân số thế giới.
Nhiều tổ chức cũng cảnh báo về nguy cơ thiếu hụt lương thực, có thể dẫn tới làn sóng hạn chế xuất khẩu.
Khủng hoảng toàn cầu do dịch COVID-19 cũng tiếp tục buộc nhiều sự kiện lớn bị hoãn hoặc hủy bỏ.
Giải quần vợt danh tiếng Wimbledon đã buộc phải hủy bỏ.
Trong khi Hội nghị Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu.
sự kiến diễn ra vào tháng mười một tới tại glasgow scotland cũng bị hoãn